Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2019.
Với chủ đề của chiến dịch năm nay là cùng hành động để thay đổi thế giới, các cấp đoàn từ địa phương tới trung ương đã tổ chức ra quân vệ sinh môi trường.
Thu gom xử lý chất thải, rác thải, giải quyết những vấn đề môi trường bức xúc, tồn đọng trên địa bàn, phát hiện, biểu dương, khen thưởng.
Động viên kịp thời các tập thể cá nhân có thành tích tiêu biểu trong việc sử dụng hợp lý tài nguyên, quản lý, giải pháp, sáng kiến hiệu quả trong công tác bảo vệ môi trường.